Tiếp tục thông tin về vụ việc giải cứu bé trai 10 tuổi lọt xuống trụ bê tông ở xã Phú Lợi, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Đến thời điểm hiện tại, công tác cứu hộ đang được triển khai cả ngày lẫn đêm và lực lượng chức năng tiếp tục triển khai dùng mũi khoan guồng xoắn làm tơi đất, giảm áp lực ma sát vào thành ống bê tông.
Đến chiều nay, lực lượng chức năng đã điều động đến hiện trường thêm một số thiết bị để phục vụ công tác giải cứu em Thái Lý Hạo Nam đang bị kẹt trong cọc bê tông suốt hơn 75 giờ qua.
Trong các máy móc chuyên dụng được đưa tới hiện trường có thiết bị khoan phụt bằng tia nước áp lực cao, thiết bị này có tác dụng làm mềm đất.
Tại hiện trường, công tác cứu hộ vẫn đang diễn ra khẩn trương, đến nay đã có khoảng 200 người được huy động cùng với máy xúc, máy ủi, xe cầu, máy khoan cọc nhồi và các phương tiện hỗ trợ khác để phục vụ việc cứu nạn cháu bé.
Liên quan đến việc này, hôm nay quân khu 9 cho biết sẽ hỗ trợ một căn nhà cho gia đình cháu bé gặp nạn.
Sau khi vụ việc ổn định, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Đồng Tháp cùng các cơ quan chức năng có liên quan tiến hành khảo sát, triển khai xây dựng nhà để gia đình sớm có nơi ở ổn định và cũng đề xuất với địa phương phương án hỗ trợ cho gia đình có công ăn việc làm, sớm ổn định cuộc sống.
Công tác cứu nạn cháu bé vẫn đang được tiến hành khẩn trương cả ngày lẫn đêm. Trong đêm nay, lực lượng cứu hộ vẫn tiếp tục chạy đua với thời gian, nỗ lực thực hiện những phương án tốt nhất, thực hiện công tác giải cứu đạt hiệu quả cao nhất.
Antv sẽ liên tục cập nhật công tác cứu hộ trong các bản tin thời sự tiếp theo.
Chuyển sang một thông tin khác, Công an huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang tiến hành điều tra, củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định pháp luật đối với 15 đối tượng về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Trước đó vào ngày hôm qua, mùng 2 tháng 1, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với Công an huyện Cái Bè phá một tụ điểm cờ bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền tại phần đất của một hộ dân trên địa bàn ấp 4, xã An Hữu.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ 15 đối tượng có liên quan đến tụ điểm cờ bạc, gần 80 triệu đồng tiền mặt, 16 điện thoại di động, thu giữ 8 con gà, một cân đồng hồ. Kiểm tra xung quanh tụ điểm cờ bạc, lực lượng làm nhiệm vụ tạm giữ 22 xe mô tô.
Chưa có nhiều kinh nghiệm, thiếu cảnh giác nên sinh viên dễ trở thành con mồi cho chiêu trò lừa đảo, nhất là lừa đảo qua mạng của những đối tượng xấu.
Vì vậy, việc nhận diện một số phương thức, thủ đoạn, cách thức xử lý khi trở thành nạn nhân của loại tội này đối với sinh viên là vô cùng cần thiết. Ghi nhận của phóng viên thời sự tại quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Phóng viên chúng tôi đã có cuộc phỏng vấn nhanh. Nhiều sinh viên cho biết chưa được trang bị các kiến thức cơ bản để nhận biết về lừa đảo trên mạng nên rất dễ bị sập bẫy. Em ơi, em có.

Bằng hình thức trực quan sinh động như phân tích các tình huống thực tế, đưa ra cách thức nhận biết hoặc bằng hình thức sân khấu hóa như thế này, hơn 700 sinh viên thuộc các trường đại học Bách khoa, Kinh tế Quốc dân, Đại học Mở và Đại học Xây dựng đã được Công an quận Hai Bà Trưng phối hợp với khoa Cảnh sát Hình sự Học viện Cảnh sát Nhân dân tuyên truyền, nâng cao kiến thức pháp luật nhằm phòng ngừa các hành vi lừa đảo trên không gian mạng. Tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật lừa đảo qua mạng hiện nay là.

Không gian mạng đem đến nhiều trải nghiệm học tập, khám phá và cơ hội việc làm. Nhưng bên cạnh đó cũng kèm theo không ít thách thức, không ít học sinh, sinh viên đã sập bẫy lừa đảo trên môi trường này. Vì vậy, mỗi sinh viên hãy luôn tỉnh táo, phân tích kỹ những cơ hội để không trở thành những con mồi của các đối tượng xấu.
Tiến hành kiểm tra khu vực đồi thuộc tổ 3 khu Cầu Trắng, phường Đại Yên, thành phố Hạ Long do công ty cổ phần đầu tư Bảo Lai quản lý, bến thủy nội địa.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Vượng Hồi và công ty trách nhiệm hữu hạn gốm vật liệu xây dựng và phát triển thương mại Phương Nam trên địa bàn thị xã Quảng Yên.
Các đơn vị nghiệp vụ thuộc Công an tỉnh Quảng Ninh, Công an thành phố Hạ Long, Công an thị xã Quảng Yên đã phát hiện nhiều đối tượng có hành vi khai thác.
Tập kết vận chuyển đất trái phép, tạm giữ 9 phương tiện gồm 6 ô tô tải, 2 máy xúc, một tàu vận tải và thu giữ khoảng 17.500 mét khối đất trị giá gần 900 triệu đồng.
Với tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam Đào Thế Vinh.
Sinh năm 1969, trú tại thành phố Hạ Long về tội vi phạm quy định về khai thác tài nguyên.
Mở rộng điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh tiếp tục khởi tố và bắt tạm giam bị can Nguyễn Ngọc Kiên.
Sinh năm 1985, trú tại thị xã Kinh Môn, Hải Dương, về tội danh vi phạm quy định về khai thác tài nguyên với vai trò đồng phạm giúp sức cho Đào Thế Vinh.
Kết quả điều tra ban đầu xác định năm 2015, công ty cổ phần xây dựng và đầu tư An Phát, đơn vị được cấp phép khai thác đất phục vụ làm đường.
Cầu nối tuyến cao tốc nối thành phố Hạ Long, cầu Bạch Đằng đã ký hợp đồng với công ty dịch vụ vận tải thương mại Vũ Đại Vĩ do Đào Thế Vinh làm giám đốc.
Để vận chuyển đất từ mỏ Cái Mắm về khu vực thi công.
Năm 2018, khi dự án hoàn thành, UBND tỉnh Quảng Ninh đã bàn giao toàn bộ khu đất cho công ty cổ phần và đầu tư Bảo Lai để quản lý, khai thác, phục vụ dự án Hạ Long Xanh.
Nhưng Đào Thế Vinh vẫn tiếp tục lợi dụng để khai thác mỏ đất trên cung cấp cho một số công trình trong và ngoài tỉnh.
Tính từ năm 2018 đến thời điểm bị bắt giữ, Vinh đã tổ chức khai thác, vận chuyển trái phép đất với số lượng lớn.
Do công ty cổ phần đầu tư Bảo Lai quản lý để bán cho một số đơn vị có nhu cầu mua đất, san lấp mặt bằng, sản xuất gạch ngói, thu lợi bất chính hàng tỷ đồng.
Càng đến gần Tết Nguyên đán thì tình trạng mua bán vận chuyển pháo nổ càng diễn biến phức tạp.
Công an quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng vừa phát hiện và bắt giữ một đối tượng vận chuyển trái phép pháo nổ trên địa bàn.
Còn tại An Giang thì công an tỉnh phối hợp cùng công an thành phố Long Xuyên cũng vừa phát hiện bắt quả tang.
Đối tượng vận chuyển pháo nổ trái phép. Hồi 18 giờ 30.
Phút ngày 2 tháng 1 năm 2023, trên đường Bùi Viện, lực lượng chức năng công an quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng kiểm tra một xe ô tô bán tải đang dừng đỗ.
Phát hiện ở thùng xe có 11 bao tải dứa, bên trong đựng 6 cuộn pháo bọc trong giấy ni lông.
Bên trong 6 cuộn có tổng số 367 quả pháo hình trụ tròn, vỏ cuốn giấy màu đỏ.
Đối tượng điều khiển xe khai tên là Phạm Huy Hoàng, chú huyện An Lão, thành phố Hải Phòng.
Số pháo trên là của Hoàng mua.
Cũng vào chiều ngày 2 tháng 1, tổ công tác thuộc Công an tỉnh An Giang phát hiện xe mô tô do Dương Đoan Anh, chú thành phố Long Xuyên điều khiển.
Có chở một bọc ni lông màu đen, bên trong chứa 24 bọc pháo nổ hình trái bóng, trọng lượng 5,4 kg.
Tại cơ quan công an, Đoàn Anh khai nhận số pháo nổ trên Đoàn Anh mới nhận từ một người đàn ông tại khu vực thị trấn An Châu, huyện Châu Thành.
Đem về thành phố Long Xuyên, chưa kịp giao hàng thì bị bắt quả tang.
Lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Lai Châu phối hợp với đội quản lý thị trường số 2.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh vừa tổ chức tiêu hủy 450 kg mỡ lợn không đảm bảo nguồn gốc xuất xứ.
Trước đó vào hồi 10 giờ ngày 1 tháng 1 năm 2023, đoàn kiểm tra liên ngành tiến hành kiểm tra vệ sinh an toàn thực phẩm trước dịp Tết Nguyên đán Quý Mão.
Đã phát hiện tại cửa hàng của chị Bùi Thị Thực, sinh năm 1984, trú tại phường Đoàn Kết, thành phố Lai Châu.
Đang tập kết 8 thùng xốp.
Có chứa 450 kg mỡ lợn tại chợ trung tâm thành phố đã có mùi, không có nhãn hàng hóa, không có hóa đơn nguồn gốc xuất xứ.
Chủ hàng khai nhận số mỡ trên được mua về để chế biến và bán lại cho các nhà hàng, quán ăn, tiểu thương trên địa bàn.
Đoàn kiểm tra tiến hành lập biên bản, ra quyết định xử phạt hành chính 12 triệu đồng và buộc tiêu hủy toàn bộ số mỡ lợn trị giá 14,4 triệu đồng.
Liên Bộ Công Thương Tài chính quyết định tăng giá.
Xăng dầu trong kỳ điều hành vào chiều ngày hôm nay, mùng 3 tháng 1.
Cụ thể, theo thông báo của các doanh nghiệp xăng dầu, từ 15 giờ hôm nay mùng 3 tháng 1.
Giá xăng E5 tăng 330 đồng một lít, giá bán là 21.350 đồng một lít. Giá xăng RON 95 là 350 đồng một lít, giá bán 22.150 đồng một lít.
Giá dầu diesel giữ nguyên, giá bán là 22.150 đồng một lít. Dầu hỏa tăng 600 đồng một lít.
Giá bán là 22.760 đồng một lít.
Tại kỳ điều hành này, Liên Bộ không trích lập quỹ bình ổn giá với xăng E5 và RON.
Trích lập quỹ với dầu diesel là 605 đồng một lít, dầu hỏa 200 đồng một lít, dầu ma rút 100 đồng một kg.
Thưa quý vị, Tết Nguyên đán Quý Mão đang tới gần, nhu cầu đổi tiền lẻ, tiền mới, tiền có số series đẹp cũng nóng trở lại.
Tuy nhiên người dân cần cẩn trọng kẻo tiền mất tật mang, thậm chí còn vi phạm pháp luật.
Tại một số trang quảng cáo dịch vụ đổi tiền trên mạng, thời điểm này mức phí đổi tiền mệnh giá lớn như 100.000, 200.000 đồng.
giao động từ 3 đến 6%, tiền lẻ từ 1.000 đến 2.000 đồng từ 10 đến.
Như vậy, nếu đổi khoảng 2 triệu đồng mệnh giá 2.000 đồng, người dân có thể mất tới 300.000 đồng tiền phí.
Đối với khách hàng có nhu cầu đổi tiền số lượng lớn, mức phí này theo quảng cáo sẽ được chiết khấu phải chăng.
Còn với những tờ tiền có số series đẹp như năm sinh hay mang các yếu tố tâm linh hoặc thời điểm đổi tiền sát Tết, mức phí giao dịch còn có thể lên tới 30.
Theo cơ quan chức năng, đặc điểm của hoạt động đổi tiền lẻ, tiền mới, tiền độc lạ là thường giao dịch qua mạng.
Người bán yêu cầu khách hàng chuyển khoản toàn bộ số tiền cần đổi cùng phí tranh lệch rồi mới giao tiền theo yêu cầu.
Không ít người khi nhận về, cọc tiền bị rút ruột, lẫn tiền cũ, nát, thậm chí cả tiền giả.
Theo thông tư số 25 2013 của Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, ngoài các đơn vị như ngân hàng, tổ chức tín dụng, kho bạc nhà nước.
Mọi hành vi thu đổi tiền của cá nhân, tổ chức khác đều là bất hợp pháp và bất kỳ hành vi đổi tiền mới, tiền lẻ nhằm hưởng phần trăm chênh lệch.
Đổi tiền thu lời đều là hành vi trái pháp luật và có thể bị xử phạt từ 20 đến 40 triệu đồng theo Nghị định 88/2019 của Chính phủ.
Quy định về xử phạt hành chính trong lĩnh vực tiền tệ và ngân hàng.
Mức phạt trên áp dụng với cá nhân, còn với tổ chức thì sẽ tăng nặng gấp 2 lần. Tiếp tục với một nội dung khác. Thưa quý vị, mặc dù các chiêu trò lừa đảo nhắn tin nhờ chuyển tiền đã được cơ quan chức năng cảnh báo nhiều, tuy nhiên với hình thức tinh vi hơn, các đối tượng đã dùng chiêu trò mới, đó là gọi video call qua Zalo, Facebook. Nhiều người khi nhìn thấy hình ảnh của người thân đã có sự tin tưởng, không nghi ngờ mà làm theo yêu cầu nhờ.
Tiền của các đối tượng lừa đảo. Tại tỉnh Bắc Kạn, thời gian gần đây, một số nạn nhân đã bị lừa đảo bằng hình thức này.
Cơ quan công an tỉnh Bắc Kạn tiếp tục khuyến cáo người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Thủ đoạn của các đối tượng là chuẩn bị sẵn một đoạn video được cắt ghép từ những hình ảnh đã được chủ tài khoản đăng tải trước đó.
Quá trình thực hiện giả cuộc gọi video call để vay tiền.
Đối tượng đưa đoạn video này lên trước camera điện thoại để chiếm được lòng tin của nạn nhân. Trước hết là lập ra những tài.
Mạo danh với cái tên giống tên tài khoản thật.
Để không bị lộ, các cuộc gọi video call thường rất ngắn, chất lượng âm thanh và hình ảnh thường rất kém.
Khi nạn nhân thắc mắc, các đối tượng đưa ra lý do đang đi đường, mạng yếu, đường truyền mạng không ổn định.
Tiếp theo, các đối tượng thực hiện hành vi lừa đảo bằng cách nhắn tin hỏi thăm.
Tạo lòng tin với những người được kết bạn để hỏi vay tiền, nhờ truyền tiền.
Đầu tiên là đối tượng sẽ thu thập một hình ảnh hay video của người thân bị hại.
Sau đó sử dụng cái ứng dụng trên Messenger Facebook để thay thế cái hình ảnh gọi đó bằng người thân để tạo lòng tin.
Cái video này thường xuất hiện tầm 1 đến 3 giây chỉ để tạo lòng tin ban đầu thôi.
Sau đó thì là đối tượng sẽ yêu cầu là người bị hại sẽ chuyển tiền.
Một phương thức khác mà các đối tượng lừa đảo cũng thường xuyên sử dụng trong thời gian gần đây.
Nhiều người dân trên địa bàn.
Bắc Kạn đã gặp và phản ánh.
Họ nhận được thông báo trúng thưởng qua đường bưu chính sau khi mua hàng online.
Với giải thưởng lên đến 1 tỷ đồng của kênh bán hàng Smart Shopping có trụ sở tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, 10 người trúng giải chưa được nhận giải thưởng ngay mà hồ sơ còn thiếu hóa đơn mua hàng.
Để nhận được tiền thưởng, khách hàng phải làm rất nhiều bước.
Trong đó có việc phải mua thêm nhiều sản phẩm với giá trị cao bất thường.
Qua tìm hiểu về công ty Smart Shopping.
Thì hầu như không có thông tin cụ thể.
Website smartshoppingvn.com được thiết kế sơ sài, thông tin mập mờ.
Địa chỉ liên hệ trên website là địa chỉ không có thật.
Nội dung website chủ yếu đăng ảnh những người trúng giải.
lợi dụng sự nhẹ tạ và tin của khách hàng
không qua hình thức mua bán trực tuyến và dịch vụ đu chính để hoạt động lừa đảo khách hàng
bán hàng chất lượng kém
Hình thức mua bán trực tuyến và dịch vụ bưu chính để hoạt động lừa đảo khách hàng, bán hàng chất lượng kém, có giá cao hơn giá thực tế của Smart Shopping và của những công ty tương tự. Đúng rồi. Truyền thống này thế vậy thôi.
Có một số tin nhắn họ gửi đến, ví dụ như là của các nhà mạng như Viettel, Điện Máy Xanh.
Tuy nhiên thì thực tế là các công ty đó họ chưa sử dụng dịch vụ hoặc là họ chưa.
Không phải là công ty đó gọi đến hoặc là nhắn tin đến là bạn đã trúng thưởng.
Chúng ta gọi điện đến hỏi tôi có trúng thưởng hay không.
Để kiểm tra thông tin nó có chính xác hay không.
Trước khi chúng ta xác định làm theo hướng dẫn của đối tượng.
Cơ quan công an tiếp tục khuyến cáo người dân cần hết sức cảnh giác.
Tránh việc xác nhận qua video call nên tiến hành xác thực lại thông tin bằng cách gọi điện thoại hoặc gặp trực tiếp.
Tuyệt đối không thực hiện cuộc gọi qua các ứng dụng Messenger hay Zalo.
Không chuyển tiền theo yêu cầu của các đối tượng.
Không để lộ quá nhiều thông tin cá nhân trên mạng xã hội.
Bởi đó chính là kẽ hở để các đối tượng dễ dàng xây dựng.
Những kịch bản lừa đảo ngày càng tinh vi.
Không cung cấp thông tin cá nhân, số điện thoại, địa chỉ, thông tin về tài khoản ngân hàng.
Tài khoản các dịch vụ trên internet cho bất kỳ cá nhân, tổ chức lạ khi không có căn cứ cụ thể.
Rõ ràng, tránh trở thành những nạn nhân của chiêu trò này.
Nằm trong cao điểm 90 ngày đêm triển khai các giải pháp đảm bảo hoàn thành những chỉ tiêu phục vụ triển khai luật quy định của luật cư trú năm 2000.
Về việc số hộ khẩu, số tạm trú hết giá trị sử dụng sau ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Công an tỉnh Hà Nam đã phối hợp với Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội.
Tiến hành cấp căn cước công dân gắn chip và mã số định danh cho các giáo dân và công dân sinh sống làm việc học tập tại tp hcm.
Từ sáng sớm, rất đông giáo dân và người dân tỉnh Hà Nam đã có mặt tại điểm cấp căn cước công dân gắn chip tại quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh này.
Đây là điểm được Công an tỉnh Hà Nam phối hợp với Cục Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Tiến hành cấp căn cước công dân và mã số định danh cho người dân Hà Nam đang sinh sống và làm việc tại tp hcm nhưng chưa có điều kiện về địa phương làm thủ tục.

Việc mà đổi căn cước công dân là cái ý nghĩa rất là tốt cho bà con xa quê mà không có cái thời gian về quê để thay đổi cái căn cước công dân. Trong 4 ngày từ 31 tháng 12 năm 2022 đến ngày 3 tháng 1 năm 2023, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Hà Nam đã triển khai việc cấp căn cước công dân gắn chip và mã số định danh cho hơn 1.000 người. Việc làm này lại càng

Dân gắn chip lưu động của Công an tỉnh Hà Nam là một trong những giải pháp chủ động, sáng tạo rất hiệu quả lần đầu được áp dụng. Việc làm này đã tạo thuận lợi, tiết kiệm thời gian và chi phí lớn cho những người dân xa quê sinh sống tại Thành phố Hồ Chí Minh, không bị gián đoạn trong việc thực hiện thủ tục hành chính, cung cấp dịch vụ công chủ yếu thuộc nhiều lĩnh.

đây là điểm được công an tỉnh hà nam phối hợp với cục cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội tiến hành công dân và mã số định danh cho người dân sinh sống làm việc học tập tại tp hcm